Những năm qua, y tế cơ sở đã thực hiện tốt nhiều nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Tuy nhiên, y tế cơ sở vẫn còn lộ nhiều bất cập cả về chính sách và thực tiễn triển khai.
Trong vai trò là người gác cổng cho sức khỏe người dân ở tuyến đầu.
Ngày 6 tháng 7, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tuyến y tế cơ sở.
Với sự tham gia của các đầu cầu là Ủy ban Nhân dân, Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành trong cả nước.
Nhiều giải pháp đã được đại diện hai bên cùng đưa ra.
Đề xuất để nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở, giảm tải cho y tế tuyến trên.
Báo cáo tại hội nghị được Bộ trưởng Bộ Y tế phân tích rõ.
Ba nguyên nhân khiến y tế cơ sở chưa phát huy được vai trò là người gác cổng cho sức khỏe người dân.
Ở tuyến đầu là do nhân lực, năng lực, cơ chế tài chính không thu hút.
Danh mục thuốc nghèo nàn, thanh toán thấp, cơ sở vật chất còn kém, chưa bảo đảm yêu cầu.
Tuyến trung ương, tỷ lệ người đến khám chỉ 3,1.
Nhưng chi phí 20% tổng chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong khi tuyến xã chi phí chỉ 2,7% tổng chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong khi tỷ lệ người dân đến khám chiếm gần 20%.
Việc tuyến dưới không bảo đảm khiến bệnh nhân chuyển lên tuyến trên.
Gây tốn kém, lãng phí quỹ chi bảo hiểm y tế và không thuận lợi.
Vì thế cần có giải pháp rõ ràng để giúp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tại các trạm y tế.
Bộ Y tế đã có những cái giải pháp có tính chất là đột phá là.
Đào tạo các mô hình theo mô hình bác sĩ gia đình.
Sẽ cho toàn bộ các bác sĩ điều dưỡng, cán bộ làm ở trạm y tế xã.
Dựa vào những nguồn ODA và nguồn viện trợ không hoàn lại.
Thứ hai là đưa vào cái hoạt động các cái trạm y tế xã.
Phải tăng cường ngoài khám chữa bệnh thông thường.
Thì phải quản lý các bệnh không lây nhiễm như là tim mạch, huyết áp, tiểu đường.
Mà giai đoạn ổn định và giai đoạn đã có.
Những phác đồ điều trị thích hợp.
Và cái thứ ba và cái quan trọng nhất là hôm nay Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội.
Sẽ thống nhất, tức là cái dự thảo nghị định 105 về bảo hiểm y tế.
Thì sẽ phải tăng không giới hạn cái mức trần là chỉ chi phí cho y tế cơ sở.
Dưới 20% mà ở đây sẽ phải tăng thêm cái danh mục thuốc, danh mục kỹ thuật.
Và những cái mức hưởng lợi và đặc biệt là chuyển các cái khám chữa bệnh.
Các cái bệnh không lây nhiễm xuống cho trạm y tế xã.
Phường như là cái mô hình đã làm mẫu.
Về cái chủ trương này thì chúng tôi hoàn toàn đồng thuận và cũng.
Rất là nhất quán. Bộ Y tế thì đang hết sức nỗ lực cố gắng.
Để mà làm sao để nâng cao cái chất lượng dịch vụ ở cơ sở.
Y tế đang tích cực là một số dự án tập trung là đào tạo.
Đào tạo lại này, thế rồi là tăng cường cái tuyến trên về tuyến cơ sở.
Bên cạnh đó thì một cái cơ chế không thể thiếu là cái cơ chế phân cấp.
Về mặt tài chính, phân cấp về cái tuyến khám chữa bệnh.
Sau này nếu có vượt tuyến thì phải theo một cái thỏa thuận cấp trên.
Của cái bệnh viện tuyến trên cùng với.
Bộ Y tế để sửa, để làm sao cho chúng ta có những cái giải pháp thật sự là đồng bộ.
Bên cạnh những giải pháp được thống nhất giữa Bộ Y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế tại tuyến y tế cơ sở như cần thực hiện gói dịch vụ y tế.
Cơ bản, quản lý các bệnh mãn tính tại trạm y tế xã.
Cần có cơ chế linh hoạt đối với y tế cơ sở theo năng lực cung cấp.
Dịch vụ y tế. Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho rằng.
Cần mạnh dạn phân cấp cho y tế cơ sở, nếu dịch vụ đó tuyến xã.
Làm được thì bảo hiểm xã hội không thanh toán ở tuyến trên nữa.
Như vậy sẽ tạo lợi ích kép, đó là vừa giảm áp lực lên quỹ bảo hiểm xã hội.
Vừa tạo thuận lợi cho người dân. Hy vọng điều này sẽ củng cố.
Năng lực tuyến đầu ngành của y tế trong bảo vệ sức khỏe nhân dân.